Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu xét xử sơ thẩm vụ sai phạm xảy ra tại công ty Alibaba và các công ty trực thuộc.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba, Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba là em ruột của Luyện.
Và 18 bị cáo khác bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Law Firm, Nguyễn Thái Lực, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và thương mại địa ốc xanh.
em ruột của Luyện, bị xét xử về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Huỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba bị xét xử về tội rửa tiền.
Theo nội dung cáo trạng, bị cáo Nguyễn Thái Luyện đã thành lập 22 công ty, đứng tên giám đốc và đại diện theo pháp luật của các công ty này là những người trong gia đình hoặc là người thân tín của Luyện.
Bị cáo này đã tổ chức mua một số lượng lớn đất nông nghiệp bằng chính nguồn tiền huy động từ khách hàng, rồi tự lập dự án dân cư, phân lô trái pháp luật, đưa ra các thông tin không có thật như là đây là các dự án có tính pháp lý đầy đủ.
Tự đặt tên các dự án để kêu gọi lừa ký hợp đồng bán đất nền dưới dạng thổ cư để huy động tiền từ khách hàng.
Luyện và các bị cáo liên quan bị cáo buộc chiếm đoạt 2.300 tỷ đồng của 4.560 khách hàng.
Cơ quan điều tra đã làm việc được với hơn 4.000 khách hàng đã tố cáo bị chiếm đoạt số tiền là 2.100 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 8 tháng 12 cho đến ngày 6 tháng 1 năm 2020.
Còn liên quan đến đại án buôn lậu 200 triệu lít xăng từ Singapore về tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam.
Vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với 74 bị cáo về tội buôn lậu và nhận hối lộ.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đào Ngọc Viễn 17 năm tù, Phan Thanh Hữu 16 năm tù.
Nguyễn Minh Đức mười năm tù, Nguyễn Hữu Tứ 15 năm tù, Lê Thanh Trung 13 năm tù, Võ Thanh Bình 11 năm tù.
Trần Thị Thanh Vân 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại lĩnh án từ 9 tháng 23 ngày tù, bằng thời hạn tạm giam đến 11 năm tù.
Một bị cáo bị phạt tiền và hai bị cáo hưởng án treo.
Hội đồng xét xử nhận định ba bị cáo Viễn, Hữu và Đức giữ vai trò chủ mưu cầm đầu do đã bàn bạc góp vốn mua xăng từ Singapore.
Vận chuyển bất hợp pháp về Việt Nam tiêu thụ nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của các bị cáo không chỉ làm thất thu ngân sách của nhà nước mà còn ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thụy, đội trưởng.
Đội 3 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan, bị tuyên án 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tại phiên tòa, tỉnh Đồng Nai cũng công bố quyết định tịch thu 17 tàu thủy, 22 xe bồn, 3 ô tô, 2 xe mô tô, 65 điện thoại di động.
Và tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đồng thời hủy bỏ quyết định kê biên trả lại cho các bị cáo 34 sổ đỏ.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt xóa hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Quy mô lớn 65 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra phá án, lực lượng công an phát hiện 23 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trích xuất dữ liệu từ các tài khoản cá độ bóng đá của các đối tượng thể hiện tổng số tiền các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Từ ngày 11 tháng 11 năm 2022 đến thời gian bị bắt là khoảng 65 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại di động, 3 laptop, khoảng 3.000 trang tài liệu và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Với phương thức đăng ký.
Tài khoản trên bóng88.com và phân thành nhiều tài khoản cá độ có cấp thấp hơn để tổ chức cho nhiều người tham gia đánh bạc.
Các đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội để nhắn tin, gọi điện, thường xuyên thay đổi số liên lạc để đối phó với lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ 13 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Cùng với hành vi đánh bạc dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng internet.
Tại Quảng Trị, đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Vân, chú khu phố 6, phường 5, thành phố Đông Hà.
Đã bị lực lượng công an tỉnh bắt quả tang khi đang trực tiếp cá cược với một số đối tượng.
Tại số nhà 83 đường Nguyễn Trãi, khu phố 7, phường 5, thành phố Đông Hà.
Tại thời điểm bắt quả tang, có hai máy tính đang ở trong tình trạng mở và được truy cập vào trang chủ Viva 88.
Để lấy thông tin về tỷ lệ cá cược cho những người cá cược chọn đánh.
Khi bắt quả tang có 5 người tham gia đặt cược với tổng số tiền là 7 triệu 600 nghìn đồng.
Qua sao kê dữ liệu trên máy tính của Nguyễn Thị Mỹ Vân.
Đã phát hiện số tiền mà Vân sử dụng để cá cược mỗi ngày khoảng 200 triệu đồng.
Công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi ngày hôm nay cho biết đã khởi tố đối tượng Trần Thị Nga.
chú xã Ba Động, huyện Ba Tơ về hành vi cho vay lãi nặng.
Theo điều tra xác định, Trần Thị Nga đã cho người khác vay lãi nặng hơn 11 tỷ đồng.
Với mức lãi suất mỗi khoản vay từ 706% cho đến 1.460% một năm.
Qua đó thu lợi bất chính hơn 2,4 tỷ đồng.
Liên quan đến việc vay lãi nặng, một nữ giáo viên do nợ trên 6 tỷ đồng tiền vay nhưng không có tiền trả.
Đã bị con gái ruột của bà Nga là Tăng Hà Dung, cán bộ y tế xã Ba Động.
Sử dụng ô tô bắt giữ, khống chế, đe dọa viết giấy nợ.
Công an huyện Ba Tơ cũng đã khởi tố bắt giam Tăng Hà Dung về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Công an tỉnh Hưng Yên đã tập trung lực lượng, quyết liệt triển khai các biện pháp.
Nhằm ngăn chặn, đấu tranh với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên phát hiện Đỗ Văn Thắng.
Trú tại thôn Lại Ốc, xã Long Hưng, huyện Văn Giang có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Thắng đã cho nhiều người vay tiền với mức lãi suất từ 800 đồng 1 triệu một ngày.
Đến 10.000 đồng một triệu một ngày.
Theo yêu cầu của Thắng, người vay phải thanh toán tiền lãi định kỳ 10 đến 30 ngày một lần.
Nếu người vay không thanh toán tiền lãi đúng hẹn, Thắng sẽ cộng tiền lãi và tiền gốc để tiếp tục tính toán.
Hoặc đe dọa người vay phải thanh toán cả tiền gốc và lãi.
Đặc biệt, để điều hành hoạt động cho vay, Thắng lên mạng internet, mua và cài đặt ứng dụng để quản lý việc cho vay. Tôi từ năm 2018 thì cũng có một số người quen ở gần đấy cũng biết tôi và cũng đã hỏi vay tiền tôi. Và tôi tùy từng khách quen đến khách lạ. Có khách quen thì tôi không phải viết giấy tờ gì cả, còn đâu khách lạ thì tôi chỉ kiểm tra thông tin chứng minh thư và giấy tờ tùy thân.
Tôi viết giấy biên nhận vay tiền. Trong quá trình vay thì những thông tin của khách hàng thì tôi sẽ thường thường tôi sẽ đăng nhập lên trên app, số điện thoại và địa chỉ số tiền vay, mức lãi suất.
Từ năm 2018 đến nay, Thắng đã cho nhiều người vay với số tiền giao dịch lên đến hơn 40 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng.
Thu giữ nhiều giấy tờ, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Người vay rất chi là lớn, hai là cái việc thu thập thông tin liên quan đến người vay là cực kỳ ít.
Ba là gần như là làm việc đối với những người vay là họ rất chi là e ngại.
Cung cấp thông tin về các khoản vay của mình đã vay và ngại làm việc với cơ quan điều tra.
Thứ hai là đối tượng chủ yếu sử dụng ứng dụng qua app để quản lý các khách vay.
Nên là cái việc khi mà cơ quan điều tra bắt giữ thì gần như là những người quản lý.
Lại là một người khác, nên là gần như là khóa cái ứng dụng trên, nên là để thu thập cái dữ liệu liên quan khách vay là gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên là đội nghiệp vụ cơ bản phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã quyết tâm và củng cố các tài liệu chứng cứ và thu thập xác minh.
Và đã khởi tố đối tượng để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Thắng.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian tới, Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục đấu tranh, không để tội phạm hoạt động vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen tiếp tục phức tạp.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức cảnh giác và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Tích cực phát hiện, tố giác tội phạm, qua đó góp phần ngăn chặn và đẩy lùi hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng là Phan Hoàng Song, Phan Diệu Linh và Nguyễn Lê Duy Khánh cùng chú tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 23 tháng 11, Công an huyện Thăng Bình phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn S1 Media.
Số 231 Tiểu La, thị trấn Hà Lam do Phan Hoàng Song làm chủ có dấu hiệu làm giả tài liệu của cơ quan.
Tổ chức. Lực lượng công an Quảng Nam đã khám xét khẩn cấp trụ sở của công ty và hai địa điểm khác ở thị trấn Hà Lam.
Thu giữ 150 căn cước công dân giả, khoảng 5 trang tài liệu trích xuất có chứa khoảng 10 tài khoản thanh toán quốc tế.
Của người Việt Nam và nhiều khách nước ngoài, 20 máy tính bàn và 10 máy tính xách tay, 91 điện thoại di động.
Một máy in màu, 7 thẻ ATM, thẻ Visa mang tên Phan Hoàng Song.
Khai thác nhanh, đối tượng Song khai nhận đã thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn S1 Media.
Để hoạt động quảng cáo trên không gian mạng.
Qua đó, Song cùng vợ là Phan Diệu Linh đã thu thập khoảng 10.000 tài khoản thanh toán quốc tế.
Và tự làm giả 150 căn cước công dân để tạo lập ví thanh toán điện tử quốc tế PayPal.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Thời gian gần đây, tình hình hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng viễn thông, mạng internet, mạng xã hội vẫn xuất hiện.
Dưới nhiều chiêu trò mới và tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản cho nhiều nạn nhân ở hầu khắp các tỉnh thành.
Thủ đoạn của loại tội phạm này vẫn là đánh vào tâm lý nhẹ dạ, thiếu cảnh giác và hám rẻ của nhiều người dân.
Khi đã tương tác trao đổi và mua bán trên mạng xã hội.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đây là một trong những số trang Facebook được đối tượng dùng để đăng tải những hình ảnh.
Về các loại cây cảnh, nhà vườn nhằm thu hút sự quan tâm theo dõi của những người thích chơi cây.
Tại những trang Facebook này được đăng bán những cây cảnh đẹp, giá cả rất rẻ so với thị trường.
Đã gây sự chú ý tương tác của nhiều người.
Nhưng không ai nghĩ rằng đây chính là cái bẫy mà đối tượng dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Trong quá trình thu thập thông tin tài liệu thì phát hiện có nạn nhân tại Quảng Bình.
Khi đặt mua cái cảnh trên không gian mạng, trên Facebook nhà vườn thì đã chuyển 44 triệu đồng.
Sau khi chuyển xong thì lại không nhận được liên lạc, không liên lạc được đối tượng.
Qua quá trình thu thập, xác minh, bước đầu thì xác minh làm rõ Facebook này là Facebook giả.
Quá trình lập chuyên án đấu tranh, ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành triệu tập đấu tranh đối với Hồ Ngọc Hoàng, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hoàng lên mạng tìm mua các trang Facebook giả mạo các nhà vườn chuyên bán cây cảnh, cùng với các bộ tài khoản ngân hàng, ví Momo giả mạo, cùng với nhiều sim giác, điện thoại di động các loại.
Sau đó, Hoàng đăng tải hình ảnh về các loại cây cảnh lên trang Facebook giả mạo kèm theo nội dung giao bán với mức giá rẻ hơn thị trường.
Khi người mua có nhu cầu liên hệ, Hoàng sẽ yêu cầu người mua đặt cọc trước một phần số tiền và khi người thanh toán đầy đủ các chi phí thì Hoàng chặn, ngắt liên lạc với người mua và chiếm đoạt số tiền. Em đăng tải lên bán thì cái giá cả thì nó không có, nó thấp hơn cái giá cả thị trường, cho nên là em lợi dụng chỗ đấy để là em lừa thôi. Tại vì.